Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay 27 tháng 7 đã phát hiện thêm 11 ca mắc COVID-19 mới lây nhiễm trong cộng đồng.
Tính đến 18 h ngày 27 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm 11 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bao gồm 7 bệnh nhân đang điều trị tại các khoa tim mạch, hồi sức tích cực chống độc.
Y học nhiệt đới, nội thận nội tiết và 4 nhân viên y tế của Bệnh viện Đà Nẵng.
Các bệnh nhân có độ tuổi từ 24 đến 70 tuổi.
Như vậy, số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam tính đến 18 giờ ngày 27 tháng 7 là 431 ca.
Trong đó, số ca điều trị khỏi là 365 ca, số ca còn đang điều trị là 66 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.954 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 10.922 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 800 người.